Liên quan đến vụ xe ô tô khách lao vào nhà dân tại ngã ba La Sơn, phường Chi Lăng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai khiến 10 người thương vong.
Đến chiều ngày hôm nay 2 tháng 4, cơ quan chức năng tỉnh Gia Lai đã xác định được danh tính các nạn nhân tử vong và bị thương trong vụ tai nạn nghiêm trọng này.
Theo đó, hai nạn nhân tử vong gồm Phan Văn Nguyện sinh năm 1947, chú huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh, hành khách đi trên xe, và Nguyên Xuân Đông sinh năm 1971, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, tài xế xe ô tô khách.
Trong số 8 người bị thương có 3 người bị chấn thương sọ não, cột sống và khung chậu đang được điều trị tại bệnh viện. Các trường hợp còn lại bị thương chấn động nhẹ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, khoảng 12 giờ 15 phút ngày hôm nay, mùng 2 tháng 4, tại ngã ba La Sơn, phường Chi Lăng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Xe ô tô khách mang biển kiểm soát 47B 02230 lưu thông trên quốc lộ 14 theo hướng từ tỉnh Đắk Lắk đi tỉnh Gia Lai. Trên xe có một tài xế, một phụ xe và 24 hành khách.
Khi đến vị trí nói trên, xe ô tô khách tông vào đuôi xe ô tô tải mang biển kiểm soát 81C 18787 chạy từ đường nhánh ra quốc lộ 14.
Sau cú va chạm, xe ô tô khách tiếp tục lao thẳng vào nhà dân. Vụ tai nạn làm hai người chết tại chỗ, 8 người bị thương, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Cú va chạm mạnh cũng làm sập mái hiên tường nhà người dân, phần đầu và hông của xe ô tô khách bị biến dạng.
Một nhóm thanh niên tụ tập chuẩn bị đua xe trên quốc lộ 20 vào lúc rạng sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 4 đã bị trạm cảnh sát giao thông số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay, trong quá trình tuần tra kiểm soát, đội cảnh sát giao thông số 2 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện hàng chục thanh niên đi xe máy đang tụ tập, nẹt bô, chuẩn bị đua xe trên quốc lộ 20, đoạn qua khu vực xã La Ngà, huyện Định Quán.
Ngay lập tức tổ tuần tra đã áp sát nhóm thanh niên ra hiệu dừng xe. Tuy nhiên nhóm thanh niên này không chấp hành mà rồ ga bỏ chạy trên quốc lộ 20 vào các tuyến đường dân cư.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức truy đuổi hơn 10 km thì bắt giữ được 4 thanh niên. Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản tạm giữ các phương tiện nói trên về các lỗi như tự ý thay đổi kết cấu của xe, không có giấy phép lái xe, không có giấy chứng nhận đăng ký xe.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua, tình hình tội phạm trong lứa tuổi vị thành niên trên địa bàn thủ đô Hà Nội, trong đó có quận Hà Đông, tiếp tục diễn biến phức tạp.
Các hình thức thủ đoạn phạm tội ngày càng đa dạng, manh động, nguy hiểm khiến cho người dân không khỏi lo lắng.
Trước tình hình đó, Công an quận Hà Đông đã tham mưu xây dựng nhiều giải pháp để ngăn chặn, phòng ngừa tình trạng học sinh, sinh viên vi phạm pháp luật.
Và mô hình mái trường an toàn ra đời thực sự đã trở thành lá chắn vững chắc bảo vệ các em khỏi các tác động xấu, ngăn chặn phòng ngừa tội phạm và vi phạm pháp luật.
Quan trọng, mô hình đã thu hút sự quan tâm vào cuộc của các trường học, các cấp, các ngành trên địa bàn quận Hà Đông.
Đây là những hình ảnh trên một số tuyến phố của quận Hà Đông, Hà Nội.
Hàng chục thanh niên chạy xe máy tốc độ cao, không đeo biển kiểm soát, mang theo hung khí nguy hiểm như tuyếp sắt, đao, vỏ chai thủy tinh.
Thậm chí sử dụng cả bom xăng để giải quyết mâu thuẫn, gây náo loạn đường phố, bất an trong nhân dân.
Từ những thanh thiếu niên bình thường, nhưng vì đua đòi theo chúng bạn, nhận thức lệch lạc, muốn thể hiện, khẳng định bản thân, mà trong khoảnh khắc đã gây ra những hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Nhiều trường hợp thanh thiếu niên còn chưa đến 16 tuổi đang là học sinh các trường trung học phổ thông trên địa bàn quận Hà Đông.
Nhóm của bọn em thì tầm khoảng độ 40 đến 50 người trong một nhóm.
Và bọn em liên lạc với nhau qua Facebook và Messenger.
Những cái dao phóng lợn này là bọn em chuẩn bị từ trước.
Bảo nhau là bật hết xi nhan trái và đeo hết găng đỏ ở bắp tay, đuôi xe và trên thanh tuýp sắt.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm học 2022, trên địa bàn quận Hà Đông xảy ra 6 vụ việc liên quan đến học sinh vi phạm pháp luật.
Gồm một vụ gây dối trật tự công cộng, một vụ trộm cắp tài sản.
4 vụ xô xát đánh nhau.
Quá trình điều tra về các nhóm này đều có chung mẫu số là không có tổ chức theo kiểu băng ổ nhóm.
Mà đa phần hình thành tự phát qua mạng xã hội, rủ dê đi phạm tội.
Ở lứa tuổi vị thành niên thì các cháu chưa phát triển đầy đủ về nhận thức cũng như là tâm sinh lý.
Nên rất dễ bị lôi kéo, kích động từ những đối tượng xấu.
Khi có những cái mâu thuẫn nhỏ ở trường, ở lớp hay là trong cuộc sống.
Thì các cháu chưa biết cách giải.
Quyết hợp lý dẫn đến những hành vi như là tụ tập thành nhóm đông người, hẹn đánh nhau, mang theo hung khí nguy hiểm.
Dù không mang tính chuyên nghiệp, song hành vi đặc biệt manh động và nguy hiểm của những tội phạm vị thành niên này.
Thường đe dọa đến tính mạng và sức khỏe của người khác.
Vì vậy, việc phát hiện và ngăn chặn sớm có ý nghĩa rất quan trọng.
Trước thực tế đó, Công an quận Hà Đông đã triển khai kế hoạch tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
và phòng chống tội phạm tại các trường học.
Trên địa bàn quận.
Và cũng từ hành trình đó, mái trường an toàn đã ra đời.
Hành trình đã lăn bánh đến hàng chục trường học trên địa bàn quận.
Với những buổi tuyên truyền bổ ích cho hơn 46.000 giáo viên và học sinh xoay quanh các chủ đề.
Như phòng chống bạo lực học đường, tội phạm ma túy, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Nhằm trang bị cho thầy cô và các em học sinh tấm lá chắn pháp luật vững chắc.
Phòng chống các loại tội phạm có nguy cơ ảnh hưởng.
Xấu đến lứa tuổi học trò và trang bị những kỹ năng an toàn cần thiết cho bản thân.
Tổ chức những cái buổi diễn đàn như thế này, toàn bộ học sinh không những am hiểu về luật.
Thấu hiểu về luật, chấp hành luật, đảm bảo an toàn cho cá nhân bản thân.
Mà tất cả các bậc phụ huynh cũng rất là hưởng ứng.
Từ khi Công an quận Hà Đông xây dựng cái kế hoạch này.
Những cái tệ nạn của các em học sinh trước đây có thể có một vài nhà trường vướng phải.
Nhưng giờ đây các nhà trường hiện tượng này được giảm hẳn.
Hành trình ý nghĩa này không chỉ mang đến những buổi tuyên truyền pháp luật.
Mà còn nhiều hoạt động hấp dẫn khác như thi vẽ tranh, trưng bày tủ sách pháp luật.
Hay hội thi tìm hiểu pháp luật, tổ chức phiên tòa giả định tại các nhà trường.
Những tình tiết của một vụ án thực tế, những chế tài nghiêm khắc của pháp luật đối với mỗi hành vi vi phạm.
Là những bài học sinh động cho các học sinh, sinh viên.
Chúng em và các học sinh của trường Trung học phổ thông Lê Lợi vô cùng mong muốn.
Là các anh công an quận Hà Đông vẫn tiếp tục đến trường em để tuyên truyền và trang bị cho chúng em những cái kiến thức.
Tránh xa các tệ nạn xã hội để cho chúng em có cơ hội học tập.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an quận tiếp tục theo dõi, nắm tình hình, phân loại các thanh thiếu niên từng vi phạm.
Và nhận diện những loại hình vi phạm mới để có kế hoạch ngăn chặn ngay từ sớm, từ xa.
Dự báo tình trạng vi phạm pháp luật trong giới thanh thiếu niên đang ngày càng trẻ hóa.
Và hành vi phạm tội cũng như tính chất mức độ phạm tội ngày một nghiêm trọng hơn.
Trong thời gian tới, Công an quận Hà Đông sẽ tiếp tục phối hợp với gia đình và nhà trường.
Phổ biến kiến thức pháp luật đến các em học sinh trên cả không gian mạng và tại các nhà trường.
Trong đó, đối với những vụ việc nghiêm trọng liên quan đến thanh thiếu niên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông sẽ kiên quyết xử lý theo đúng quy định của pháp luật, tạo tính răn đe.
Hành trình năm 2022 khép lại và hành trình 2023 được khởi hành.
công an quận hà đông tiếp tục tham mưu cho ban chỉ đạo một trăm ba mươi tám quận xây dựng kế hoạch triển khai mô hình máy trường an toàn
Xây dựng kế hoạch triển khai mô hình mái trường an toàn nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Trong công tác xây dựng thế trận an ninh nhân dân, nâng cao vai trò trách nhiệm của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Ban giám hiệu nhà trường, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Qua cái thời gian tổ chức triển khai thì mô hình cũng đã phát huy những cái hiệu quả rất là thiết thực cho công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời thì ngay từ khi mà chúng tôi triển khai mô hình cũng đã nhận được cái sự quan tâm chỉ đạo rất là thường xuyên và sát sao.
Của Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an thành phố, của cấp ủy chính quyền địa phương và đặc biệt là sự ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Chúng tôi cũng nhận được những cái phản hồi rất là tích cực từ nhân dân và cũng như là những cái ý kiến đóng góp thông qua các cái kênh thông tin.
Để giúp chúng tôi hoàn thiện hơn cái mô hình mái trường an toàn trong thời gian tới.
Một trường học an toàn khi cả học sinh và thầy cô được trang bị đầy đủ kỹ năng.
Và kiến thức pháp luật. Tất cả các mái trường an toàn sẽ góp phần giúp cho tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được đảm bảo.
Kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm, nhất là tội phạm trẻ vị thành niên, cũng như giảm các tai tệ nạn xã hội.
Đây chính là yếu tố quan trọng để giữ vững môi trường an toàn, lành mạnh cho học sinh, sinh viên.
Mặc dù có 9 tiền án về các tội lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản và trộm cắp tài sản, nhưng đối tượng Đặng Thị Loan chú thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục phạm tội.
Và mới đây, Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đang tạm giam đối tượng này để phục vụ cho điều tra trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một người phụ nữ trú trên địa bàn thành phố Vĩnh Long đến một tiệm vàng để mua vàng.
Sau khi thỏa thuận xong, người phụ nữ này lấy số tiền hơn 22 triệu đồng ra để chuẩn bị thanh toán.
Thì Đặng Thị Loan đứng gần đó đã tiến lại gần người phụ nữ này, bảo đưa tiền để kiểm lại.
Nhầm tưởng Loan là nhân viên của tiệm vàng nên đã đưa tiền cho Loan.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng và người phụ nữ mua vàng không chú ý, Loan đã bỏ chạy khỏi tiệm vàng.
Tuy nhiên chạy được hơn 100 mét thì Loan bị người dân bắt và giao cho công an xử lý.
Tại Đồng Tháp, trong lúc tuần tra, lực lượng công an bắt quả tang Trần Trung Tín.
Trú tại phường 2 thành phố Sa Đéc.
Đang thực hiện hành vi cướp tài sản của một người phụ nữ.
Qua đấu tranh, đối tượng Tín khai nhận trước đó đã thực hiện các vụ cướp và cướp giật tài sản khác.
Tại địa bàn thành phố Sa Đéc, huyện Lấp Vò và tỉnh Vĩnh Long cùng với một đối tượng khác tên là Nhân.
Khẩn trương xác minh thông tin, lực lượng công an thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Cao Hữu Nhân để điều tra.
Thủ đoạn của bọn cướp trên là lợi dụng đêm khuya.
Chủ yếu nhắm đến bị hại là phụ nữ điều khiển xe máy một mình, có mang theo tài sản.
Được biết cả hai đối tượng trên có 4 tiền án về tội trộm và cướp giật tài sản.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua ăn thua bằng tiền tại khu đất trống.
Vừa bị công an phường 9 thành phố Sóc Trăng phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Bất ngờ ập vào khu đất trống trên đường 30 tháng 4, khóm 5 phường 9.
Lực lượng công an bắt quả tang 6 đối tượng đang có hành vi lắc bầu cua, ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ một bộ dụng cụ lắc bầu cua.
Điện thoại di động, ba xe mô tô, số tiền trên 51 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can 4 tháng đối với lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với Bùi Văn Thế, trú tại xã Đắc Sơn, huyện Đô Lương.
Tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi mua bán hàng cấm.
Trước đó, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đang làm nhiệm vụ tuần tra.
Thì phát hiện chiếc xe ô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện trên xe chở 27 thùng các tông mang nhãn hiệu sữa nhưng bên trong lại chứa 199 hộp pháo hoa nổ.
Với tổng trọng lượng gần 310 kg.
Làm việc với cơ quan công an, Bùi Văn Thế khai nhận lên mạng đặt mua số.
Pháo này ở Gia Lai với giá mỗi hộp là 680.000 đồng và thuê tài xế Phan Văn Tân chở thuê với giá 7 triệu đồng tiền công.
Bất ngờ kiểm tra quán Titan Lao thuộc số nhà 186 đường Duyên Hải, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Công an thành phố Lào Cai đã phát hiện tại tầng 3 của quán này có dấu hiệu kinh doanh trái phép bóng cười.
Chủ cơ sở kinh doanh đã tự nguyện giao nộp.
Một bình kim loại bên trong chứa khí có trọng lượng khoảng 70 kg để bơm vào vỏ bóng cao su.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở kinh doanh trình bày bình kim loại trên chứa khí N2O, mục đích để bán cho khách hàng kiếm lời.
Và cũng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của bình chứa khí hóa chất nêu trên.
Không có giấy phép kinh doanh khí N2O.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản kiểm tra và thu giữ một bình kim loại chứa khí hóa chất N2O.
Và hai bình kim loại đã sử dụng hết khí.
Theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, bằng lòng nhiệt huyết, trách nhiệm với công việc.
Những người công an bán chuyên trách vẫn ngày đêm miệt mài sát cánh cùng lực lượng công an chính quy.
Ổn định địa bàn, đảm bảo an ninh trật tự, giúp cho bà con yên tâm sản xuất.
Một trong những điển hình trên là đồng chí Trần Tuấn Phong, công an viên bán chuyên trách xã Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Như mọi ngày, hôm nay đồng chí Trần Tuấn Phong, công an viên bán chuyên trách.
Lại đến công an xã báo cáo về tình hình an ninh trật tự của địa phương trong thời gian qua.
Đồng thời đề xuất những giải pháp ngăn chặn, xử lý các vụ việc làm ổn định địa bàn.
Những hoạt động trên đã giúp cho lực lượng công an xã Thới Bình nắm thêm tình hình và ngày càng gần dân hơn. Từ lúc công an.

chủ sở quỹ ban nhân dân xã thới bình huyện thới bình tình hình an ninh trật tự của địa phương trong thời gian qua đồng thời đề xuất những giải pháp ngăn chặn xử lý các vụ việc làm ổn địa bàn
Từ đó giúp hàn gắn tình làng nghĩa xóm, tạo sự đoàn kết trong nhân dân.
Tranh thủ thời gian rảnh, đồng chí Phong thường xuyên lui tới thăm hỏi động viên những người lầm lỡ, vi phạm pháp luật nhưng chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Phân tích những điều thiệt hơn để từ đó họ cảm nhận và điều chỉnh hành vi, lối sống phù hợp với xóm làng. Thực hiện cái công tác hòa giải tranh chấp rồi.

Đoàn kết trong cái nội bộ nhân dân của mình, đồng chí cũng thực hiện khá tốt cái nội dung này.
Tham gia trong đội tuần tra kiểm soát giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn, chỉ tính trong năm 2022, đồng chí đã phát hiện hàng chục trường hợp vi phạm an toàn giao thông.
Nhắc nhở, xử lý, góp phần ngăn chặn xảy ra tai nạn giao thông.
Cùng lực lượng công an xã triệt xóa 4 vụ tệ nạn xã hội, 16 đối tượng có liên quan, vận động người dân giao nộp súng tự chế.
Đặc biệt mô hình camera an ninh và mô hình ánh sáng an.
Đồng chí Phong phối hợp với Ban chấp hành Công an xã xây dựng đã hỗ trợ tích cực trong công tác đấu tranh, ngăn chặn kịp thời vụ việc phát sinh từ cơ sở.
Ban chỉ huy công an xã cần thì tôi sẽ đến, tôi tiếp với anh em cho làm nhiệm vụ lo cho dân, để cho vừa cấp trên và vừa ở ấp cho nó làm hoàn thành trách nhiệm.
Để phục vụ cho bà con nhân dân yên tâm để.
Với những đóng góp thầm lặng nhưng rất tích cực của đồng chí Trần Tuấn Phong đã và đang góp phần giúp lực lượng công an xã Thới Bình giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tình cảm và sự tin cậy của người dân xã Thới Bình dành cho đồng chí Phong cũng ngày một lớn.
Niềm vui đó đã được nhân lên khi Công an tỉnh Cà Mau đề xuất Bộ Công an tặng bằng khen có thành tích xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương đối với đồng chí Trần Tuấn Phong. Vâng, thưa quý vị.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã và đang được lan tỏa nhân rộng trong mọi tầng lớp nhân dân.
Đã có nhiều tấm gương người dân mưu trí dũng cảm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Câu chuyện về hai người dân tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam dũng cảm truy đuổi đối tượng trộm cắp xe máy.
Tiếp tục khẳng định sức mạnh của toàn dân và cả hệ thống chính trị khi cùng chung tay vào cuộc.
Từ đó góp phần làm giảm các loại tội phạm, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đây là Hồ Công Sơn, đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp xe máy SH trên địa bàn huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Điều đáng nói, ngay sau khi gây án, trên đường tẩu thoát, Sơn đã bị vợ chồng anh Sơn và chị Yên, người dân thôn Bích Trung truy đuổi.
Mặc dù đối tượng tăng tốc bỏ chạy về hướng thành phố Tam Kỳ, nhưng vợ chồng anh Sơn vẫn cương quyết truy đuổi qua nhiều tuyến đường.
Đến địa phận phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ, hai vợ chồng anh Sơn và đối tượng đều bị mất lái, lao xuống ruộng sâu.
Đối tượng bỏ lại xe máy, chạy trốn. Vợ chồng anh Sơn bị thương phải vào viện cấp cứu.
Vài giờ sau đó, đối tượng đã bị lực lượng công an và quần chúng nhân dân bắt giữ. Hành động truy đuổi tội phạm của vợ chồng anh Sơn thật đáng biểu dương, khâm phục.
Cuộc sống sẽ bình.
Hơn khi có nhiều tấm gương dũng cảm, tích cực truy bắt tội phạm như anh Sơn, chị Yên.